Người Palestine thiệt mạng, phần lớn trong tổng số 2,3 triệu người dân sinh sống ở Gaza hiện đã phải rời bỏ nhà cửa đi lánh nạn.
Vài tuần sau vụ chiếc máy bay Boeing 737 MAX 9 bị bung cửa giữa không trung trên chuyến bay của hãng hàng không Alaska Airlines của Mỹ.
Hãng hàng không United Airlines cho biết đã tiếp tục sử dụng loại máy bay phản lực này để chở khách vào ngày 27 tháng 1 sau khi được các nhà quản lý bật đèn xanh.
Chuyến bay sử dụng Boeing 737 MAX 9 đầu tiên sau ngày 6 tháng 1 khởi hành từ Newark đến thành phố Las Vegas vào khoảng 10 giờ 30 sáng theo giờ địa phương, với 175 hành khách và 6 thành viên phi hành đoàn.
Hãng hàng không có trụ sở tại thành phố Chicago này dự kiến sẽ tiến hành một số chuyến bay chở khách trên Boeing 737 MAX 9 sau đó cùng ngày.
Vụ bung cửa máy bay hy hữu ngày 5 tháng 1 trên chiếc Boeing 737 MAX 9 mới sử dụng được 8 tuần đã khiến Cục Hàng không Liên bang Mỹ.
Phải đình chỉ hoạt động tổng số 171 chiếc Boeing 737 MAX 9, dẫn đến việc hàng nghìn chuyến bay của Alaska Airlines và các hãng hàng không khác bị hủy.
Cục Hàng không Liên bang Mỹ hôm 24 tháng 1 đã dỡ bỏ lệnh đình chỉ sau khi chấp nhận kết quả các cuộc kiểm tra và bảo trì.
Đồng thời khẳng định Boeing không thể mở rộng sản xuất 737 MAX hoặc bổ sung dây chuyền sản xuất trong khi chờ cải thiện chất lượng.
Xuân vận là đợt cao điểm đi lại thường niên của Trung Quốc trong dịp Tết Nguyên đán.
Kéo dài tới 40 ngày và thường được gọi là cuộc di cư hàng năm lớn nhất thế giới.
Theo nhà chức trách Trung Quốc, trong ngày xuân vận đầu tiên của năm nay.
Nước này đã ghi nhận hơn 189 triệu lượt di chuyển, tăng tới 20% so với cùng thời điểm này vào năm ngoái.
Cụ thể, lượng khách sử dụng dịch vụ hàng không có mức tăng mạnh nhất với 111.
Tính đến ngày 26 tháng 1, đã có hơn 26 triệu vé các chuyến bay nội địa được đặt.
Trong khi đó, lượng hành khách di chuyển bằng đường bộ, đường thủy và đường sắt cũng tăng từ 16 đến 78%.
Theo ước tính của nhà chức trách Trung Quốc, đợt xuân vận năm nay dự kiến sẽ ghi nhận tới 9 tỷ lượt đi lại của người dân.
Với trung bình 12 triệu lượt hành khách mỗi ngày và khoảng 480 triệu lượt trong đợt cao điểm.
Đợt nghỉ lễ Tết Nguyên đán năm nay tại Trung Quốc kéo dài trong 8 ngày.
Từ ngày 10 đến 17 tháng 2, nhiều hơn một ngày so với thường lệ.